Tại Hà Nội, đoàn đại biểu các dân tộc thiểu số dự Đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số lần thứ hai.
Đã đến đặt vòng hoa và viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội làm trưởng đoàn.
Trong sắc phục truyền thống của dân tộc mình, 1.300 đại biểu đến từ 50 tỉnh thành phố trong cả nước.
Là người dân tộc thiểu số xếp hàng nghiêm trang vào viếng vị cha già của dân tộc.
Người đã dành cả cuộc đời của mình đấu tranh cho độc lập, tự do của nhân dân.
Người sáng lập và rèn luyện Đảng ta.
Đoàn đại biểu là những người tiêu biểu của dân tộc mình về thành tích lao động, sản xuất và kinh doanh.
Luôn gương mẫu trong thực hiện, vận động quần chúng nhân dân làm theo đường lối.
Chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Bày tỏ lòng thành kính biết ơn sự hy sinh lớn lao của người cho dân tộc Việt Nam.